Thưa quý vị, Bắc Bộ đang trong những ngày thời tiết nắng mưa đan xen.
Kiểu thời tiết này rất dễ gây mệt mỏi cho những thể trạng nhạy cảm.
Và bất tiện cho cả những công việc hay phải di chuyển ở ngoài đường.
Vâng, đúng như vậy và có lẽ là điểm tích cực ở trong kiểu thời tiết như thế này.
Đó là nhiệt độ sẽ khá là dịu mát ở ngưỡng cao nhất ngày là 29 độ.
Trong khi đó Trung Bộ và Nam Bộ thì vẫn có mưa rông về chiều tối.
Và trong cơn rông cảnh báo lốc sét, gió giật mạnh.
Chính vì vậy nếu như thường xuyên sử dụng ô để che mưa.
Thì quý vị lưu ý là dùng ô có chóp bọc nhựa.
Tránh những vật liệu bằng sắt thép là những vật liệu hút sét.
Rất dễ gây nguy hiểm khi mà chúng ta di chuyển ở vùng đất trống và có rông sét mạnh.

thì quý vị lưu ý là dùng ô có chóp bọc nhựa